Vào lúc 23 giờ tối qua ngày 20 tháng 9, có hai ngư dân gặp nạn trên biển đã được tàu KN 367 thuộc chi đội kiểm ngư số 3 đưa về đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi an toàn, bàn giao cho đồn biên phòng Lý Sơn chăm sóc sức khỏe.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 20 tháng 9, khi đang hành nghề câu mực cách đảo Lý Sơn khoảng 45 hải lý về hướng đông đông nam, tàu cá QNG 95339 TS có công suất 727 CV do ngư dân Châu Minh Sơn ở xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, bất ngờ khoang máy tàu phát lửa.
Đi trên tàu lúc này còn có ngư dân Châu Minh Thành là con trai của ông Sơn. Lửa cháy lớn, hai ngư dân đã nhảy xuống biển để thoát nạn.
Đến gần 15 giờ chiều cùng ngày, khi đang hành trình làm nhiệm vụ, tàu Kiểm ngư 367 đã phát hiện và tiếp cận tàu bị nạn để cứu vớt ngư dân. Được biết, tàu cá QNG 95339 TS ra khơi vào ngày 9 tháng 9, đến ngày 20 tháng 9 thì tàu bị nạn, thiệt hại trên 3 tỷ đồng.